Thực hiện nhiệm vụ xây dựng và phát triển kinh tế xã hội ở các xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Những năm qua, lực lượng vũ trang quân khu 4 thường xuyên bám địa bàn, làm tốt công tác tuyên truyền vận động quân chúng nhân dân.
Đặc biệt bằng nhiều mô hình, việc làm cụ thể thiết thực đã triển khai nhiều dự án kinh tế giúp dân năm xã trong khu kinh tế quốc phòng Khe Sanh, Hướng Hóa Quảng Trị giảm nghèo bền vững.
Năm 2016, gia đình anh Hồ Gia Long ở bản Tà Rùng, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa được Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 hỗ trợ 4 sào ruộng, phân bón và một cặp dê giống.
Sau hơn 2 năm chăn nuôi, đàn dê của gia đình anh Long đã phát triển lên đến 10 con.
Từ các mô hình chăn nuôi trồng trọt đã giúp gia đình anh Long thoát nghèo và trở thành hộ khá của xã Hướng Việt.
từ các mô hình chăn nuôi trồng trọt đã giúp gia đình anh long thoát nghèo và trở thành hộ khá của xã hướng việt
Xác định giúp nhân dân năm xã trong vùng dự án phát triển kinh tế xã hội, ổn định dân cư, xóa đói giảm nghèo một cách bền vững là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu mà Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 hướng tới, giúp dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo và đem lại hiệu quả kinh tế cao.

Đến nay, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đã bố trí được 571 hộ gia đình ổn định tại chỗ và đến nơi ở mới, xây dựng được 6 điểm dân cư tập trung, quy mô từ 16 đến 30 hộ, tạo vành đai về quốc phòng an ninh, góp phần cùng các địa phương vùng biên sớm hoàn thành các tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.

Đồng hành cùng cấp ủy, chính quyền và nhân dân năm xã trong vùng dự án, đẩy nhanh tiến độ và lồng ghép nâng cao chất lượng hiệu quả các công trình, giúp dân xóa đói giảm nghèo, góp phần xây dựng khu kinh tế quốc phòng Khe Sanh Hướng Hóa ngày càng phát triển, quốc phòng an ninh được củng cố tăng cường.